Ở xã Chơ Chun, huyện Nam Giang, tỉnh Quảng Nam, có một người già làng luôn được người dân rất kính trọng và tin tưởng, đó là già làng A Lăng Nhất.
Người luôn tích cực tuyên truyền, vận động nhân dân đoàn kết, hăng say lao động, xóa đói giảm nghèo, thực hiện đường lối chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Ông còn là điển hình trong phong trào bảo vệ đường biên cột mốc, giữ vững chủ quyền an ninh biên giới quốc gia.
Vẫn như mọi lần, tại cuộc sinh hoạt của tổ tự quản đường biên giới cột mốc A So, xã Chơ Chun, huyện Nam Giang lần này.
Già làng A Lăng Nhức thông qua kế hoạch về bảo vệ đường biên cột mốc cho lãnh đạo xã và các chiến sĩ biên phòng được biết.
Lịch trực tuần tra được ông phân công cụ thể cho từng thành viên trong tổ thực hiện.
Mà trước đây là khó khăn nữa, đi xa xôi đi bộ, anh em phải con gạo, súng đạn từ kia lên biên giới.
Của Lào để động viên bộ đội Lào, nhân dân Lào.
Tức là vấn đề để bảo vệ công tác.
Tức là.
Chủ quyền biên giới hai bên.
Năm nay, già làng A Lăng Nhức đã bước vào tuổi 64, trong đó có tới 32 năm tuổi Đảng.
Dù đã lớn tuổi nhưng ông luôn gắn bó với bà con trong thôn bản và các chiến sĩ bộ đội biên phòng ở biên giới.
Trong những năm qua, chủ quyền biên giới được giữ vững, an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn ổn định.
Một mặt là chúng tôi phát huy vai trò nòng cốt chuyên trách của đơn vị.
Mặt khác là dựa vào cấp ủy, chính quyền, nhân dân địa phương, đặc biệt là người có uy tín, già làng trưởng bản trên địa bàn.
Tiêu biểu trong những người có uy tín trên địa bàn đó là đồng chí A Lăng Nhất.
Theo lãnh đạo xã Chơ Chun, già làng A Lăng Nhức luôn gương mẫu, đi đầu trong phát triển kinh tế.
Mạnh dạn áp dụng thí điểm mô hình kinh tế trang trại, làm giàu cho gia đình.
Đồng thời hỗ trợ giúp đỡ nhiều hộ gia đình ở địa phương thoát nghèo bền vững.
Đối với già làng A Lăng Nhích là một gia đình.
Gương mẫu về cựu chiến binh về làm kinh tế, về sản xuất giỏi.
Rồi chăn nuôi, mình anh trang trại rồi bò, trâu, dê, ngựa. Đó, gia đình anh cũng có như thế.
Cho nên là mình thấy là mọi người dân đều là rất là tin tưởng ở anh.
Với thành tích đó, mới đây, già làng A Lăng Nhức là một trong bốn người tiêu biểu.
Được tỉnh Quảng Nam chọn đi dự hội nghị biểu dương người có uy tín.
Trong phong trào toàn dân tham gia bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia.
Khu vực tuyến biên giới Việt Nam Trung Quốc và Việt Nam Lào giai đoạn 2009.